Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn duy trì nhiều mây, có lúc có mưa.
Nền nhiệt vì vậy chưa có cơ hội tăng trở lại.
Trời rét đậm.
Với mức nhiệt giao động là từ 10 đến 17 độ.
Vùng núi trời rét hại.
Vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Sau đó từ ngày
Khi mà hội tụ gió suy yếu.
Mưa giảm hẳn thì nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai.
Cũng duy trì mưa rào rải rác.
Với nền nhiệt trong khoảng là từ 9 đến 17 độ.
Trời rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết băng giá.
Người dân cần chủ động.
Có biện pháp ủ ấm cây trồng vật nuôi.
Tránh thiệt hại kinh tế.
Sau đó thì cũng từ ngày 30.
Thì nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ trở lại.
Di chuyển vào các tỉnh Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Ở Bắc Trung Bộ trời rét đậm.
với mức nhiệt giao động là từ 11 đến 17 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trời tiếp tục rét.
Với nền nhiệt là từ 15 đến 20 độ.
Đáng lưu ý vẫn là tình trạng mưa lớn.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 12.
Sau đó khi mà mưa giảm.
Nền nhiệt trên toàn khu vực.
Sẽ tăng nhẹ trở lại.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới.
Vẫn có mưa rào rải rác ở phần phía bắc khu vực.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Còn về nhiệt độ.
Nền nhiệt cao nhất toàn khu vực.
giao động là từ 26 đến 29 độ.
Còn đối với các tỉnh.
Thuộc khu vực Tây Nguyên.
Trạng thái thời tiết phổ biến vẫn là ngày nắng.
Đêm thì có mưa ở một vài nơi.
Chỉ lưu ý riêng một số tỉnh.
Thuộc phía nam Tây Nguyên.
Như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Có thể xuất hiện mưa rào cục bộ.
Sáng sớm và đêm thì trời rét.
Với mức nhiệt giao động là từ 13 đến 28 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây thời tiết chủ đạo.
Cũng là ngày nắng, đêm có mưa.
Vài nơi với lượng không đáng kể.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Khi ngày đêm dao động là từ 18 đến 32 độ.